Buổi hòa nhạc Từ Trịnh những lời gió mới đã diễn ra vào tối ngày 30 tháng 8 tại Hà Nội.
Sự kiện như một lời hồi đáp bằng âm nhạc, nơi những nỗi niềm của riêng Trịnh Công Sơn.
Hay của những con người được cất lên trong những diễn đạt mới của các nghệ sĩ trẻ.
Buổi hòa nhạc có sự tham gia của những nghệ sĩ trẻ tài năng nổi tiếng trong và ngoài nước.
Như nhạc sĩ Nguyễn Ngọc Tú, nghệ sĩ Nguyễn Quỳnh Trang, nghệ sĩ cello Phan Đỗ Phúc.
Các tác phẩm được lấy cảm hứng từ những ca khúc của Trịnh Công Sơn.
Và được chuyển soạn cho cello và piano, đặt đan xen với các tác phẩm cổ điển của Bach, Debussy hay Kreisler.
Như một cách để các nghệ sĩ nói về tương quan giữa những dòng chảy âm nhạc khác nhau.
Đồng thời chỉ ra giao điểm của những dòng chảy đó.